chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay sẽ giải đáp phần nào nội dung này. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Đây là chương trình nghệ thuật đặc biệt do Bộ Công an chỉ đạo tổ chức dành tặng cán bộ chiến sĩ và nhân dân dịp đầu xuân Nhâm Dần 2024.
Chương trình do Giàn nhạc Giao hưởng Việt Nam và Nhà hát Công an Nhân dân thực hiện.
Nhạc trưởng tài năng người Nhật Bản, ông Honna Tetsuji chỉ huy, có sự tham gia biểu diễn của thần đồng piano Nguyễn Việt Trung.
Và hơn 70 nghệ sĩ của Giàn nhạc Giao hưởng Việt Nam, Nhà hát Công an Nhân dân.
Đến dự chương trình có các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an, các ban bộ ngành cùng đông đảo khán giả.
Ngay trong phần 1 của chương trình, người xem đã có dịp thưởng thức lại các tác phẩm nổi tiếng.
Quen thuộc với cán bộ chiến sĩ công an nói riêng, nhân dân nói chung.
Nhưng được thể hiện bởi dàn nhạc giao hưởng mang đến nhiều màu sắc mới.
Bao gồm các tác phẩm Người về đem tới ngày vui, Người Hà Nội, Từ một ngã tư đường phố.
Riêng ca khúc Người là niềm tin tất thắng do ba giọng ca nam của Nhà hát Công an Nhân dân.
Nghệ sĩ ưu tú Minh Lương, Kim Long, Khắc Tiệp hát cùng dàn nhạc.
Nhiều tác phẩm mà nghe nhiều lần rồi, nhưng bây giờ nghe lại với dàn nhạc giao hưởng.
Với các ca sĩ biểu diễn trực tiếp tại nhà hát lớn như thế này.
Thấy là nó có rất nhiều cái mới mẻ và cái cảm xúc nó dâng trào.
Và tôi cảm thấy là hình tượng quê hương đất nước này, Hà Nội này, hình ảnh Bác Hồ này.
Và hình ảnh người cán bộ chiến sĩ công an được khắc họa trên sân khấu bằng cái ngôn ngữ âm nhạc.
Phải nói rất là tuyệt vời và xúc động.
Và đúng là cảm nhận là khi mà không ngôn ngữ nào lên tiếng thì âm nhạc lên tiếng.
Tôi thấy chương trình ngày hôm nay là nhất là cái tác phẩm.
Từ một ngã tư đường phố.
Tôi được nghe tác phẩm này rất nhiều nhưng mà toàn là những cái chương trình hát múa thôi.
Đến hôm nay được hòa âm phối khí và được trở thành một bản giao hưởng.
Mà ông nhạc trưởng đã phối khí mà tôi nghe thấy tôi rất là xúc động.
Mà người nước ngoài cũng như là dàn nhạc giao hưởng đã nhìn thấy và khai thác nó một cách tôi cho là mỹ mãn.
Phần 2 của chương trình được mở đầu với hai tiết mục biểu diễn của tài năng trẻ Nguyễn Việt Trung.
Người Việt Nam thứ hai.
Sau nghệ sĩ nhân dân Đặng Thái Sơn lọt vào vòng chung kết cuộc thi piano quốc tế Frédéric Chopin.
Cuộc thi piano danh giá nhất thế giới.
Trong phần biểu diễn của mình, nếu tác phẩm thứ nhất của Franz Schubert mang đến sự lãng mạn, tươi tắn nhẹ nhàng.
Thì tác phẩm thứ hai được Nguyễn Việt Trung lựa chọn biểu diễn là một sáng tác đầy ắp những âm điệu rộn rã tươi vui.
Trước khi bước ra sân khấu thì tôi biết là tôi đánh ở nhà mình, tôi đánh ở Việt Nam.
Có một cái cảm xúc rất là khác so với biểu diễn ở nước ngoài.
Còn hai cái tác phẩm hôm nay tôi chọn thì là hai tác phẩm tôi rất là yêu thích.
Và tôi cũng thấy là hai bài đó, hai tác phẩm đó rất là hợp với cái concert ngày hôm nay là New Year Concert, là năm mới.
Và một điều nữa tôi cảm thấy rất là đặc biệt là ngày mai tôi đi, tôi bay sang bên Ba Lan.
Nên là tôi.
Mặc dù đón chào năm mới nhưng mà tôi cũng là tạm biệt Việt Nam.
Và tôi rất là vinh dự được.
Việc được xem, nghe biểu diễn các tác phẩm, nhất là các tác phẩm âm nhạc nước ngoài.
Do các nghệ sĩ của Dàn nhạc giao hưởng quốc gia biểu diễn trong ngày đầu năm mới.
Khiến cán bộ chiến sĩ thêm tự hào về lực lượng mà bản thân và đồng đội đã đang gắn bó.
Sau thành công của chương trình, khán giả hy vọng rằng sẽ có thêm nhiều dịp thưởng thức các chương trình âm nhạc hàn lâm, bác học.

Vâng, tình hình dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục có những dấu hiệu tích cực.
Khi tuần thứ năm liên tiếp thành phố vẫn là vùng xanh.
Số ca mắc covid mười chín giảm sâu chỉ còn hai con số.
Số ca tử vong hôm bảy tháng 2 chỉ còn 4 ca.
Và tại các bệnh viện, số ca nặng phải điều trị cũng đã giảm sâu đáng kể.
Theo thông tin từ Bệnh viện Trung ương, nếu như trước Tết bệnh viện tiếp nhận hơn 100 F.
Thì sau Tết số F chỉ còn 19 bệnh nhân, giảm hơn 80%.
Một số bệnh viện khác cũng ghi nhận đã giảm sâu bệnh nhân điều trị.
Số liệu trên cổng thông tin COVID-19 tp hcm cho biết.
Số ca đang cách ly tập trung chỉ còn 96 ca, giảm một nửa so với cách đây 3 ngày.
Các chuyên gia đánh giá kết quả có được này là do việc bao phủ vaccine được tăng cường.
Trong đó bảo vệ đối tượng nguy cơ phát huy tác dụng.
Tuy vậy, sau khi người dân nghỉ Tết, nguy cơ dịch bệnh vẫn còn.
Các biện pháp 5K được khuyến cáo cần tiếp tục thực hiện.
Ngoài ra, việc bao phủ vaccine tăng cường cần tiếp tục triển khai để ứng phó với biến chủng Omicron.
Sau đợt dịch thì một lượng lao động lớn đã về quê, khiến cho nhiều doanh nghiệp rơi vào cảnh thiếu lao động.
Việc giữ chân người lao động để họ ở lại dịp Tết hoặc là quay trở lại sau Tết.
Đang là việc quan trọng với nhiều doanh nghiệp.
Ngày bảy tháng 2, tức là ngày mùng 7 Tết Nhâm Dần 2022, có 90,24% doanh nghiệp tại Hà Nội đã mở xưởng để sản xuất.
Với 96,13% số đoàn viên người lao động trở lại làm việc.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, đa phần các doanh nghiệp có 90% công nhân đi làm trở lại sau Tết.
Để có được số lượng công nhân lao động trở lại làm việc tăng cao sau thời gian nghỉ Tết.
Có sự đóng góp không nhỏ từ những hoạt động chăm lo của tổ chức công đoàn.
Trong dịp Tết Nhâm Dần 2022, các cấp công đoàn thành phố Hà Nội.
Đã dành nguồn ngân sách trên 200 tỷ đồng để hỗ trợ đoàn viên và người lao động.
Riêng cấp Liên đoàn Lao động tp Hà Nội dành khoảng 71,3 tỷ đồng.
Để chăm lo và hỗ trợ cho người lao động.
Tại nhiều doanh nghiệp trên cả nước thì công nhân đã trở lại làm việc với tỷ lệ cao.
Nhờ chính sách ổn định việc làm và chế độ chăm lo và đãi ngộ tốt.
Đây cũng chính là vấn đề đang được đặt ra.
Hiện nay tại các khu công nghiệp sau mỗi dịp Tết Nguyên đán.
Và tỷ lệ công nhân quay trở lại làm việc quá thấp.
Khiến cho tình trạng thiếu hụt lao động sau Tết vẫn thường xuyên xảy ra.
Đâu là giải pháp lâu dài để có thể khuyến khích và giữ chân người lao động sau Tết?
Đây sẽ là chủ đề được chúng tôi đi sâu phân tích trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày mai.
Thưa quý vị, tác động của đại dịch Covid-19 trong hơn 2 năm qua đã dẫn tới sự thay đổi đối với các hoạt động dạy và học. Và.
Với những vùng an toàn, trường học duy trì dạy học trực tiếp.
Nơi dịch phát sinh phức tạp thì chuyển sang dạy học trực tuyến.
Học trên truyền hình, nhiều nơi tổ chức một cách linh hoạt, dạy học kết hợp giữa các hình thức.
Vâng, trên cơ sở độ bao phủ vaccine hiện nay, mới đây các điều kiện an toàn đã được chuẩn bị.
Để có thể đón học sinh trở lại trường học sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, muộn nhất là ngày 14 tháng 2 theo chỉ đạo của chính phủ.
Vừa thích ứng với dịch bệnh, vừa đảm bảo an toàn cho trường học là vấn đề được đặt ra.
Cùng với việc cần những chính sách phù hợp.
Rộn ràng háo hức, đó là tâm trạng chung của tất cả các em học sinh đã được đến trường sau một thời gian dài.
Theo kế hoạch, học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 ở địa bàn có dịch cấp độ 1 và cấp độ 2 tại thành phố Hà Nội.
Đã được đi học trực tiếp từ ngày 8 tháng.
Thì lần đầu tiên đến trường thì em cũng có đôi chút lo lắng nhưng mà vẫn là rất là hào hứng với cả vui.
Vì cuối cùng thì sau khi trải qua.
Cái mùa dịch này cũng được lên lại trường, được gặp lại thầy cô với bạn bè.
Thì em thấy rất là vui, hơi bồi hồi nhưng mà trời lạnh thế này dậy cũng hơi là bị ngại.
Nhưng mà gặp lại các bạn được học trên lớp thì vẫn cảm thấy an tâm.
Tại một số trường, tỷ lệ học sinh đến trường đạt từ 92% đến 100%.
Để đảm bảo an toàn khi học sinh quay trở lại với việc học trực tiếp.
Các nhà trường đã lên kế hoạch với các quy trình được chuẩn bị kỹ lưỡng, đồng thời thống nhất.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng khi có những tình huống xảy ra.
Các thầy cô giáo cũng như các em học sinh chuẩn bị rất kỹ cho cái ngày đến trường đầu tiên.
Và song song với các lớp học trực tiếp thì có những học sinh vẫn còn chưa đến trường.
Chiếm tỷ lệ khoảng 2,5.
Do đó thì các nhà trường vẫn bố trí các camera ở các lớp liên quan để cho các em học trực tuyến ở nhà.
Phải dạy cho trẻ mang khẩu trang nhiều nhất có thể, rửa tay nhiều nhất có thể.
Thì nếu như vậy đó.
Thì trẻ sẽ an toàn đến trường thôi.
Và chúng ta nhớ là không may trẻ là F1.
Hay là không may vậy F0 bị lây từ nguồn nào đó thì chúng ta cũng hết sức bình tĩnh.
Bởi vì phương pháp điều trị và cái sự diễn tiến của trẻ em hiện nay nó rất là lành tính.
Theo thống kê hiện nay, cả nước đã có trên 6,5 triệu học sinh từ 12 đến 17 tuổi.
Đã được tiêm vaccine mũi 1, đạt tỷ lệ 90,1%, mũi 2 là 72,24%.
Tỷ lệ cán bộ, giáo viên, nhân viên được tiêm vaccine mũi 2 là 82%, mũi 3 là 28%.
Khi học sinh đi học trở lại, nhiều câu hỏi cũng như băn khoăn lo lắng đã được các bậc phụ huynh đặt ra.
Đồng thời cần phải có những chuẩn bị cần thiết như thế nào đối với các em khi bắt đầu quay trở lại trường học sau một thời gian dài bị gián đoạn?
Vấn đề chính sách ngày hôm nay sẽ đưa ra những giải đáp phần nào về nội dung này qua những phân tích bình luận của biên tập viên Mai Anh.
Và Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp của Trung tâm Đáp ứng Khẩn cấp Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam.
Đầu tiên xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu đã cùng đồng hành với vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, sau một thời gian dài khi mà học sinh phải học trực tuyến do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19 thì.
Đến nay một số địa phương đã bắt đầu mở cửa đón học sinh trở lại.
Thì ông đánh giá như thế nào về cái tính thời điểm hiện nay khi mà chúng ta đang vừa thích nghi lại vừa mở cửa một cách an toàn để đón học sinh quay trở lại trường ạ?
Tôi nghĩ rằng hơi muộn, thế nhưng mà vẫn còn kịp để chúng ta giải quyết những cái việc mà chúng ta phát hiện được.
Những cái hậu quả hay nói cái hệ lụy mà chúng ta không cho trẻ em đến trường học trực tiếp lâu ngày trong thời gian vừa qua.
Bởi vì các bạn biết ấy, giữa cái việc mà.
Không cho học sinh đi học, cái rủi ro ấy, với cái rủi ro mà trẻ em mắc Covid-19 thì cái rủi ro không cho trẻ em đi học nó lớn hơn rất nhiều.
Tại sao lại vậy? Các bạn biết đấy, trẻ em không được đến trường đến lớp thì không chỉ khiếm khuyết về kiến thức đâu.
Mà còn khiếm khuyết cả về vấn đề thể chất và tinh thần.
Ví dụ như trầm cảm này, thế rồi các bệnh không lây nhiễm này, thế rồi vấn đề nghiện game vân vân.
Và vừa qua thì cũng đã có một.
Nghiên cứu tổng kết cái vấn đề này.
Thế và trẻ em thì khi mắc Covid 19 thì nó không nặng, triệu chứng nó không nặng.
Và cái kinh nghiệm giải quyết dịch trong trường học tôi cho rằng các nhà trường.
Thế rồi kể cả gia đình và cơ sở y tế đã có cái kiến thức.
Vâng, như ông vừa phân tích thì rõ ràng là chúng ta đã nhìn thấy một số hệ lụy.
Khi mà học sinh phải ở nhà quá dài trong cái việc mà nghỉ học và phải tiến hành học trực tuyến.
Vậy thì theo ông, khi mà chúng ta bắt đầu đưa học sinh quay trở lại trường thì cần phải có sự chuẩn bị như thế nào?
Cái việc cho học sinh đi học là cần thiết.
Nhưng mà tất nhiên rằng là chúng ta cũng thấy rằng cần phải có cái giải quyết tâm lý cho bà mẹ rồi cho các em.
Bởi vì vừa qua thì đánh giá một số cái đánh giá thì vẫn còn có những cái tỷ lệ nhất định là các bà mẹ không muốn cho con đến trường.
Mà tôi cho rằng là đến trường là cần thiết như tôi trên, nhưng mà tâm lý các bà mẹ thì phải bình thường.
Ở đây thì chúng ta cần phải nhìn nhận thực tế, đó là khi mà chúng ta đưa trẻ quay trở lại trường mà chuyển từ việc học trực tuyến sang học trực tiếp.
Đó là một điều mà tôi nghĩ là cần phải có một thời gian để mà chúng ta cần phải có một cái sự thích nghi và điều chỉnh.
Và đặc biệt hiện nay khi mà để mà đưa trẻ đến trường thì hiện nay là các địa phương đã áp dụng theo cái việc mà chúng ta sẽ chuyển cấp độ.
Ví dụ như thể là vùng đỏ, vùng cam hay vùng xanh để có thể đưa trẻ đến trường.
Vậy thì theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, theo ông chúng ta cần phải áp dụng một cách linh hoạt, thực tiễn như thế nào để mà khi mà chúng ta đưa trẻ đến trường thì có một cái sự thống nhất hay là có một cái gọi là sự đồng bộ khi mà chúng ta cho học sinh đến trường?
Hiện nay Bộ Y tế đã đưa ra một cái đánh giá cấp độ mới theo cái việc mà phù hợp với cái tình hình mới, thực hiện cái nghị quyết 128 của chính phủ.
Thì làm sao ấy là đánh giá một cách nó chính xác nhất.
Đánh giá nguy cơ dịch đến đâu đáp ứng đến đó.
Tránh đáp ứng không tới thì không kiểm soát được dịch hiệu quả.
Nhưng mà đáp ứng lại thái quá, tôi muốn nói thái quá thì gây ra cái hiện tượng là ảnh hưởng, rất ảnh hưởng tới việc làm ăn kinh tế rồi thì an sinh xã hội của người dân.
Và đánh giá càng mức độ là cấp nhỏ nhất càng tốt.
Và cần thiết thì trường học có một quy định riêng.
Tôi biết rằng là ngoài cái thực hiện cái nghị quyết 128 có cái hướng dẫn thay thế cái hướng dẫn 4800 đó.
Nhưng mà trường học cũng có những cái quy định riêng về cái việc mà đáp ứng phòng chống dịch trong trường học.
Thì cần sửa lại làm sao cho là vừa đảm bảo phòng chống dịch.
Nhưng rất quan trọng là không để một cái gián đoạn học sinh.
Chúng ta đã qua một cái giai đoạn là chúng ta cứ có cái gì là cấm đoán.
Thì chúng ta bây giờ chúng ta phải chuyển sang là vấn đề là kiểm soát rủi ro và thực hiện dự phòng là chính.
Để làm sao chúng ta kiểm soát được dịch bệnh mà.
Vẫn cho học sinh đi học mà không bị gián đoạn.
Cẩn trọng nhưng mà không thái quá, đúng không ạ?
Tuy nhiên hiện nay thì có một thực tế đó là khi mà một số những phụ huynh họ có một cái lo lắng rằng là.
Ví dụ như họ ở vùng cấp độ 3 4 nhưng mà trường học lại ở cấp độ 1.
Thì rõ ràng là điều này chúng ta cần phải có những cái chính sách hoặc là những cái giải pháp như thế nào.
Để đảm bảo cho cái việc mà học sinh ở những vùng mà cấp độ 3, 4 đấy.
Nhưng mà họ vẫn bình thường thì rõ ràng là vẫn được đến trường đúng không ạ?
Tôi muốn nói rằng là đến bây giờ ấy,
Thì khi chúng ta tiêm vaccine nó đạt cái tỷ lệ cao rồi.
Cần thiết chúng ta cũng không nên quy nạp một cái phường, một cái xã mà để bắt cả những học sinh của cái nhà nhà đó.
Mà không liên quan gì đến những ca nhiễm kia nghỉ học.
Và thậm chí các bạn biết là hiện nay trước kia chúng ta một trường hợp ca bệnh chúng ta phong tỏa cả phường.
Nhưng bây giờ chỉ phong tỏa một nhà thôi.
Mà tôi vẫn nói rằng là dịch virus nó không bay được từ nhà sang nhà nọ sang nhà kia.
Nó vẫn chỉ lây theo cái tiếp xúc gần.
Rồi đám đông.
Rồi vấn đề là trong phòng kín thôi.
Mà nếu anh không có nguy cơ thì coi như là hoàn toàn những cái trẻ ở cái nhà bên cạnh không bị nhiễm covid 19.
Không có nguy cơ lây nhiễm covid 19 thì không cần thiết phải bắt cả cái phường đó nghỉ học.
Vâng thưa ông, hiện nay thì chúng ta có thể thấy là đã đạt được độ bao phủ đối với lại là học sinh từ lớp 7 cho đến lớp 12 đối với lại vaccine.
Nhưng mà thực tế hiện nay thì đối với lại là mầm non và tiểu học thì các em vẫn chưa được đến trường.
Và có một số đề xuất thì đã được mở cửa rồi.
Và đặc biệt là cái việc mà tiêm cho vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Vậy thì ông chia sẻ gì về điều này?
Trẻ em cũng là cái đối tượng mắc bệnh covid 19.
Bởi vì các bạn biết vừa qua thì Covid 19 nó không trừ một trường hợp nào.
Nhưng mà cái thứ hai là thời điểm hiện nay thì cái việc mà trẻ em nhiễm nhiều hơn.
Bởi vì chúng ta nới lỏng các hoạt động rồi đi lại.
Là dịch nó lây theo yếu tố gia đình.
Bố mẹ về, anh chị về bị nhiễm F0 lây ra, lây cho trẻ em.
Trẻ em nó mắc thường là triệu chứng nhẹ.

Chúng ta có thể là kiểm soát được.
Thế và cái việc mà hiện nay thì các bạn biết rồi.
Là nếu mà chúng ta cứ chờ đợi phải tiêm vaccine mới cho trẻ em đi học thì chờ đợi đến lúc nào?
Và cái việc mà tôi cho rằng cũng không cần thiết phải thế.
Trên cơ sở mà thực tiễn và vấn đề khoa học của bệnh tật như tôi nói ở phần trên.
Nhưng chúng tôi nghĩ rằng là vẫn cần phải tiêm vaccine cho trẻ.
Và hiện nay chính phủ cũng đã chỉ đạo cái việc tiêm vaccine cho trẻ.
Bởi vì trẻ cũng là đối tượng mắc bệnh mà.
Nhưng cái việc đảm bảo an toàn là trên hết.
Bởi vì trẻ em không phải là người lớn thu nhỏ.
Và trẻ em cần phải, nó đang phát triển các cái bộ phận của cơ thể.
Nên cần thiết là phải rất là an toàn.
Nhưng mà tôi vẫn nói rằng là không cần thiết phải là khi tiêm đủ vaccine mới cho trẻ em đi học.
Vâng, rõ ràng ở đây thì chúng ta cần phải nhấn mạnh cái sự cần thiết khi mà chúng ta đưa trẻ đến trường vào thời điểm hiện nay.
Tuy nhiên thì là trong bối cảnh hiện nay thì rõ ràng là không có một phương án nào gọi là.
Tuyệt đối nhất và chúng ta sẽ lựa chọn một cái phương án là tốt nhất để đưa trẻ đến trường.
Theo tôi nghĩ rằng là cái mục đích phương châm là vẫn cần thiết cho trẻ em đi học.
Và các bà mẹ cần phải có những cái thay đổi về thói quen rồi phát hiện những cái khiếm khuyết của con em mình.
Rồi cách phòng dịch như thế nào, vân vân.
Để mà trao đổi với nhà trường, với cơ quan y tế.
Để làm sao mà không những chúng ta tổ chức học tốt nhưng chúng ta bổ khuyết được những cái thiếu hụt.
Về kiến thức cũng như là bổ khuyết những cái khiếm khuyết về vấn đề thể chất rồi tinh thần của trẻ.
Để làm sao chúng ta không bị một cái thế hệ trẻ.
Nghĩa là thế hệ trẻ bị học trực tuyến mà nó khi nó phát triển nó thiếu một cái vấn đề về kiến thức.
Hoặc nó bị một cái ảnh hưởng thế nào về thể chất mà gây ảnh hưởng lâu dài tới sức khỏe của con trẻ.
Và chúng tôi cũng mong rằng là các gia đình rồi học sinh.
Rồi hãy không nên lo lắng.
Mạnh dạn cho con em mình.
Ủng hộ cái chủ trương đi học của Bộ Giáo dục, Bộ Y tế và của Chính phủ.
Rõ ràng là chúng ta cùng hy vọng là tất cả trẻ em sẽ được đến trường như chính cái quyền lợi của các em được hưởng.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã cùng đồng hành với vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Thưa quý vị.
Điều chỉnh mở cửa trường học một cách an toàn.
Và đưa học sinh quay trở lại học bình thường.
Và phục hồi những gì thiếu hụt.
Khi các em phải ở nhà học trực tuyến.
Là một trong những nội dung trọng tâm đã được Liên Hợp Quốc đặt ra.
Và tại Việt Nam thì với những điều kiện cần và đủ như hiện nay.
Thì nhiều đánh giá tán thành việc cho trẻ đi học trở lại.
Nhằm thích ứng linh hoạt với dịch bệnh.
Tránh con trẻ khỏi bị ảnh hưởng lớn về thể chất, tinh thần cũng như là chất lượng học tập.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay cũng xin được tạm dừng tại đây.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với thông tin về những chính sách mới có hiệu lực trong tháng 2 này.
Bắt đầu từ sáng qua, 118 trong tổng số 121 tuyến buýt trợ giá của Hà Nội đã được hoạt động với 100% công suất.
Bảo đảm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Thời gian qua, nhằm phục vụ yêu cầu phòng chống dịch, thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Từ ngày 14 tháng 10 năm 2021, xe buýt chỉ được hoạt động với 50% công suất chạy xe.
Đã được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội phê duyệt.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết các hãng xe công nghệ đã bắt đầu mở lại dịch vụ xe máy từ ngày hôm qua, mùng 8.
Theo ghi nhận, các ứng dụng chạy xe ôm công nghệ như Grab, Be cũng đã bắt đầu đón khách.
Sở yêu cầu các hãng xe chịu trách nhiệm trong việc theo dõi quản lý lái xe.
Các lái xe phải được tiêm vaccine phòng dịch đầy đủ, tuân thủ 5K và các quy định hiện hành của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Bộ Y tế.
Bảo đảm không để lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thống nhất với đề xuất của Sở Văn hóa Thể thao thành phố về việc mở cửa các rạp chiếu phim, nhà hát, rạp hát từ ngày 10 tháng 2.
Thống nhất với đề nghị của huyện ủy Mỹ Đức mở cửa đón khách tham quan di tích quốc gia đặc biệt quần thể Hương Sơn.
Theo lãnh đạo huyện Mỹ Đức, việc mở cửa đón khách tham quan chùa Hương không chỉ là mong muốn của chính quyền sở tại.
Người dân xã Hương Sơn mà còn là niềm mong mỏi của du khách thập phương trong việc thể hiện tín ngưỡng tâm linh.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng tôi điểm qua những thông tin đáng chú ý ra trên các báo sáng nay.
Thưa quý vị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu không để lơ là công việc sau Tết. Đây là thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Cụ thể, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, sau kỳ nghỉ Tết, các cơ quan đơn vị phải tập trung thực hiện ngay các nhiệm vụ chính trị.
Nhanh chóng đưa các hoạt động trở lại bình thường.
Đảm bảo hoạt động công vụ diễn ra thông suốt, phục vụ tốt nhu cầu của nhân dân.
Không để xảy ra tình trạng ăn Tết kéo dài, lơ là công việc, làm ảnh hưởng tới hoạt động sản xuất kinh doanh của người dân và doanh nghiệp.
Bộ Y tế đang phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo rà soát hướng dẫn, bảo đảm an toàn cho học sinh khi đến trường.
Cơ chế phản ứng của y tế học đường, y tế cơ sở khi có ca nhiễm như thế nào?
Thông tin này được đăng tải trên báo điện tử Vietnamnet.
Bộ Y tế đang nhanh chóng cập nhật phác đồ điều trị với học sinh nhiễm COVID-19 cho cơ sở y tế các tuyến từ trung ương xuống đến địa phương.
Nhất là không để xảy ra tình huống số ca nhiễm là học sinh tăng đột biến gây quá tải.
Bộ Y tế đang phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo ra soát hướng dẫn, bảo đảm an toàn cho học sinh khi đến trường.
Cơ chế phản ứng của y tế học đường, y tế cơ sở khi có ca nhiễm trong trường học.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề.
Xử lý nghiêm việc lợi dụng xăng dầu khan hiếm để găm hàng chờ tăng giá.
Cụ thể theo ông Trần Duy Đông, vụ trưởng vụ thị trường trong nước, Bộ Công Thương.
Một số điểm bán xăng dầu treo biển hết hàng.
Từ trước Tết, do nguồn cung dầu bị ảnh hưởng từ việc nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn cắt giảm công suất.
Bộ Công Thương đã nắm được thực trạng này và đã có báo cáo đánh giá gửi tới chính phủ nhằm có phương án xử lý.
Bộ trưởng Bộ Công Thương cũng có công điện yêu cầu tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm đơn vị nào găm hàng chờ tăng giá.
Tối mùng 8 tháng 2, chương trình hòa nhạc chào xuân New Year Concert 2022 do Dàn nhạc Giao hưởng Việt Nam.
Và Nhà hát Công an Nhân dân tổ chức, có sự tham gia.
Của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng tài năng đã diễn ra tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Chương trình do nhạc trưởng tài năng người Nhật Bản ông Honna Tetsuji chỉ huy.
Với sự tham gia biểu diễn của thần đồng piano Nguyễn Việt Trung.
Và trên 70 nghệ sĩ của Dàn nhạc Giao hưởng Việt Nam và Nhà hát Công an Nhân dân.
Tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục có những dấu hiệu tích cực.
Khi tuần thứ 5 liên tiếp, thành phố vẫn là vùng xanh.
Số ca mắc COVID-19 giảm sâu chỉ còn hai con số, số ca tử vong hôm 7 tháng 2 chỉ còn 4 ca.
Tại các bệnh viện, số ca nặng phải điều trị cũng giảm sâu đáng kể.
Sau một thời gian dài áp dụng việc học trực tuyến do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Đến nay, hơn 17 triệu học sinh trên cả nước đã quay trở lại trường học trực tiếp.
Bắt đầu từ ngày bảy tháng 2.
Các chuyên gia nhận định việc cho trẻ trở lại trường trong thời điểm này là hoàn toàn hợp lý.
Tuy nhiên, vừa thích ứng với dịch bệnh, vừa bảo đảm an toàn cho trường học.
Là vấn đề được đặt ra cùng với việc cần những chính sách phù hợp trong bối cảnh hiện nay.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thống nhất với đề xuất của Sở Văn hóa Thể thao thành phố.
Về việc mở cửa các rạp chiếu phim, nhà hát, rạp hát từ ngày mười tháng 2.
Thống nhất với đề nghị của huyện ủy Mỹ Đức mở cửa đón khách tham quan chùa Hương.
Ngoài ra, từ ngày 8 tháng 2, xe ôm công nghệ và 100% xe buýt ở.